Không việc làm, không thu nhập, nhưng lại có giấc mơ nhanh chóng được đổi đời.
Mà chị Lò Thị Biên ở xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo.
Đã tin bạn bè giới thiệu sang Trung Quốc làm thuê với mức lương cao, thủ tục đi lại khá đơn giản.
Chị Biên đã không do dự, quyết định vượt biên. Sau ước mơ viễn tưởng đó đã không bao giờ trở thành hiện thực.
Lúc đầu thì ở nhà thì cũng là gia đình khó khăn, hoàn cảnh cũng là ấy, thế là.
Lúc đầu thì chị cũng nghĩ là bắt đầu đi làm thuê thế thôi.
Nhưng mà chưa được làm thuê cái gì, sang được có ngày thứ ba thì bên cơ quan Trung Quốc họ kiểm tra giấy tờ nhưng mà.
Không có gì, chỉ có chứng minh thư mang theo mình. Thế là cơ quan Trung Quốc họ mà bắt chỉ giả cho bên cửa khẩu Thanh Thủy ấy, Hà Giang ấy, đấy là giả cho biên phòng bên mình ấy. Không được may mắn như chị Biên, chị Bọm vừa trải qua một chuyến đi đầy nguy hiểm.
Cũng với gánh nặng về kinh tế gia đình, chị bị một người bạn lôi kéo vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Đối với chị Bọm, chuỗi ngày nơi xứ người là những ngày đen tối, tủi nhục.
Và khi đến Trung Quốc thì chúng tôi bị chia ra làm mỗi người một nơi.
Riêng tôi thì họ đưa đi tiếp khách là làm gái, nhưng lúc đầu tôi không chịu.
Nhưng do họ ép nên về sau tôi cũng cố chịu, làm được một tháng.
Thì tôi không chịu được nữa.
Tôi xin về. Mà khi về thì tôi hỏi tiền công thì được chủ sử dụng trả lời rằng đã trả cho bên phía Việt Nam rồi.
Thực tế công dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc ở Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên đã diễn ra gần 4 năm nay.
Và đang có chiều hướng gia tăng phức tạp hơn.
Tính đến nay toàn huyện đã có 726 trường hợp.
Chủ yếu là con em đồng bào dân tộc thiểu số vắng mặt trên địa bàn.
Nghi là xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Riêng trong năm 2015 vừa qua.
Toàn huyện đã có 189 trường hợp vắng mặt ở địa bàn.
Trong đó xác minh chính xác 39 trường hợp xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tăng 7 trường hợp so với năm 2017.
Đa số những trường hợp này tập trung nhiều tại hai xã Triềng Đông và Quài Tở.
Tôi chỉ đạo lực lượng cán bộ chiến sĩ công an huyện tăng cường quản lý địa bàn.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền thực hiện tốt cái luật cư trú.
Rồi là tiến hành.
Xử lý nghiêm, điều tra xác minh làm rõ những cái đường dây móc nối người, đưa người sang Trung Quốc lao động trái phép để xử lý nghiêm.
Và vừa qua thì công an huyện đã phối hợp với các phòng chức năng công an tỉnh đã triệt phá được 6 đường dây đưa người ra nước ngoài và để sắp tới sẽ đưa ra xét xử.
Nhu cầu tìm việc làm có thu nhập là nhu cầu hết sức cần thiết và chính đáng của người lao động, nhất là đối với vùng nông thôn.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số còn nhiều khó khăn ở Tuần Giáo.
Tuy nhiên, đi lao động vượt biên trái phép như hiện nay là vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự và quy chế bảo vệ biên giới quốc gia.
Để ngăn chặn có hiệu quả tình trạng này thì cần hơn nữa sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Trong việc tuyên truyền, quản lý, ngăn chặn và răn đe xử lý những trường hợp cố tình vi phạm pháp luật như hiện nay.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại